Thực thi quyền lợi của mình một cách thực tế. Chúng tôi sẽ tiến hành các chính sách nâng cao chất lượng tự do hóa thương mại và đầu tư.
Chúng tôi sẽ tạo ra hệ thống nhằm giảm bớt rào cản, mở cửa dịch vụ và bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của mình.
Tuần lễ cấp cao APEC 2017 là nơi chứng kiến nhiều cung bậc cảm xúc, căng thẳng và kịch tính.
Đã xuất hiện ngay trên bàn nghị sự về Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Các bộ trưởng đã phải trải qua 3 ngày làm việc cùng nhiều phiên họp kéo dài tới đêm khuya.
Để xem xét 8.000 trang tài liệu nhằm tìm kiếm một hiệp định toàn diện, có tiêu chuẩn cao và cân bằng.
Những nỗ lực đó đã được đền đáp xứng đáng bằng một thỏa thuận được ký kết dưới sự điều phối của Nhật Bản và nước chủ nhà Việt Nam.
Bằng tuyên bố Đà Nẵng tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.
Tuần lễ cấp cao APEC 2017 đã thành công tốt đẹp, trở thành một biểu tượng sống động của đoàn kết và hội nhập.
Trong đó có phần đóng góp của Việt Nam nhằm thúc đẩy hòa bình.
Hợp tác và thịnh vượng, đồng thời khẳng định đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa và hội nhập quốc tế sâu rộng.
Báo chí Trung Quốc đã đưa tin đậm nét về chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng Bí thư.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tới Việt Nam và tham dự hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế APEC tại Đà Nẵng.
Các ấn phẩm như Nhân dân Nhật Báo, Tân Hoa Xã và các đài truyền hình của Trung Quốc.
Cũng đã đăng tải trả lời phỏng vấn.
Của các đại sứ hai nước, giới chuyên gia, lưu học sinh nhận định về thành tựu phát triển.
Tình hữu nghị truyền thống và triển vọng hợp tác Việt Nam Trung Quốc.
Vào ngày 14 tháng 11, Nhà Trắng đã ra thông báo hoan nghênh kết quả chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump, nhấn mạnh hai bên tái khẳng định cam kết tăng cường quan hệ đối tác toàn diện Hoa Kỳ, Việt Nam.
Thông cáo mở đầu bằng phát biểu của Tổng thống Donald Trump nhận định Việt Nam ngày nay là một trong những nền kinh tế phát triển.
Và Hoa Kỳ hưởng lợi khi thiết lập quan hệ với các đối tác trong khu vực phát triển thịnh vượng.
Cũng trong tuần qua, trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 31 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Tại Philippines, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị cấp cao ASEAN Cộng 3 với Trung Quốc.
Nhật Bản và Hàn Quốc, hội nghị cấp cao kỷ niệm 40 năm quan hệ ASEAN Canada và hội nghị cấp cao kỷ niệm 40 năm quan hệ ASEAN EU.
Phát biểu ý kiến tại các hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với các đối tác.
Đánh giá cao cam kết của các đối tác về hỗ trợ ASEAN xây dựng cộng đồng và phát huy vai trò trung tâm ở khu vực.
Thủ tướng cũng khẳng định Việt Nam sẵn sàng cùng các nước ASEAN đóng góp tích cực vào các nỗ lực chung vì hòa bình, ổn định và phát triển của khu vực.
Năm 2018, tổng sản phẩm trong nước tăng 6,5 đến 6,7.
Là mục tiêu tăng trưởng GDP của Việt Nam đã được Quốc hội thông qua trong nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, trong năm 2018, Việt Nam sẽ tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô, tạo chuyển biến rõ nét, thực chất trong thực hiện các đột phá chiến lược.
Cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh.
Khuyến khích đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp, phát triển doanh nghiệp, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Năm 2018, tình hình thế giới và khu vực được dự báo sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường.
Kinh tế thế giới tăng trưởng cao hơn năm 2017 nhưng không đồng đều và còn nhiều rủi ro, xu hướng bảo hộ vẫn gia tăng.
Bên cạnh đó, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư được dự báo là sẽ tác động trên nhiều phương diện.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia nhận định, đây sẽ vừa là thách thức nhưng cũng là cơ hội đối với Việt Nam.
Và việc đặt mục tiêu tăng trưởng GDP năm 2018 từ 6,5 đến 6,7% là hợp lý.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị đến với Chuyện Việt Nam với sự dẫn dắt của biên tập viên Hoàng Hà.
Đã thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam trong 25 năm qua, có một nền văn hóa tương đồng được nhiều người Việt Nam yêu thích.
Đó sẽ là câu chuyện thú vị mà vị khách mời đặc biệt đến với chương trình hôm nay chia sẻ cùng quý vị.
đã thiết lập quan hệ ngoại giao với việt nam trong hai mươi năm năm qua có một nền văn hóa tương đồng được nhiều người việt nam yêu thích
Năm 1958, tốt nghiệp cử nhân ngành kinh tế Đại học Seoul, Hàn Quốc năm 1980.
Trước khi trở thành đại sứ đặc mệnh toàn quyền Đại Hàn Dân Quốc tại Việt Nam, ông đã từng tham gia thực hiện nhiều nhiệm vụ ngoại giao tại các nước với các vị trí như bí thư thứ nhất, thứ hai, Đại sứ quán Hàn Quốc tại Nhật Bản, tham tán Đại sứ quán Hàn Quốc tại Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hàn Quốc tại Philippines.
Trước tiên, xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho Truyền hình Nhân dân ngày hôm nay. Thưa ông, là một đại sứ của Hàn Quốc tại Việt Nam, ông nghĩ thế nào về mối quan hệ giữa Việt Nam và Hàn Quốc trong giai đoạn hiện nay?
Trước đây tôi đã từng làm đại sứ Hàn Quốc tại Philippines. Sau khi hết nhiệm kỳ, tôi về Seoul một năm và tháng 5 năm ngoái được bổ nhiệm sang Việt Nam. Dù tôi đã ở Việt Nam được gần một năm rưỡi, nhưng cuộc sống tại Việt Nam khiến tôi ngày nào cũng cảm thấy hào hứng.
Mỗi ngày, tôi được thưởng thức những món ăn Việt Nam rất.
Ngon, gặp gỡ những người Việt Nam đầy sức sống, cần cù và thân thiện, cùng cộng đồng 50.000 kiều bào Hàn Quốc đang sinh sống tại Hà Nội. 그야말로 기적에 가까울 정도로 놀라운 발전이었다. 말씀드릴 Tôi cảm nhận thấy mỗi ngày đều rất thú vị và có ích thông qua những câu chuyện với họ. 수교 당시에는 5억 불에 불과했던 재정난이 지금은 450억 불, 10배가. Chính vì thế mà tôi luôn cảm thấy thật hạnh phúc khi được bổ nhiệm làm đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam.
mỗi ngày tôi được thưởng thức những món ăn việt nam rất là tốt gặp gỡ những người việt nam rất là tốt chính vì thế mà tôi luôn cảm nhận thấy mỗi ngày đều rất là thú vị và có ích thông qua những câu chuyện với họ chính vì thế mà tôi luôn cảm nhận thấy mỗi ngày đều rất là thú vị và có ích thông qua những câu chuyện với họ chính vì thế mà tôi luôn cảm nhận thấy mỗi ngày đều rất là thú vị và có ích thông qua những câu chuyện với họ chính vì thế mà tôi luôn cảm nhận thấy mỗi ngày đều rất là thú vị và có ích thông qua những câu chuyện với họ chính vì thế mà tôi luôn cảm nhận thấy mỗi ngày đều rất là thú vị và có ích thông qua những câu chuyện với họ chính vì thế mà tôi
Hàn Quốc và Việt Nam đã xây dựng mối quan hệ vững chắc trong lĩnh vực hợp tác kinh tế và hiện đang tiếp tục phát triển mối quan hệ này sâu và rộng ra nhiều lĩnh vực khác như giao lưu văn hóa, hợp tác du lịch.
Năm nay là một năm rất đặc biệt của Việt Nam và Hàn Quốc khi chúng ta sẽ kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào tháng 12 tới.
Với vai trò và vị trí của mình, ông có kế hoạch gì nhằm hướng tới sự kiện đặc biệt này, thưa ông?
Năm nay kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Hàn Việt, nhưng bắt đầu từ tháng 1 đến nay đã có rất nhiều hoạt động kỷ niệm được tổ chức.
Nhóm nhạc nữ nổi tiếng Girls' Generation đã sang Việt Nam biểu diễn tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia vào ngày 1 tháng 4 vừa qua, để lại nhiều ấn tượng cho người hâm mộ Việt Nam.
Lễ hội văn hóa thế giới Gyeongju, cố đô của Hàn Quốc được khai mạc trong tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, đêm nhạc K-pop hay các hội thảo khoa học.
Hội thảo xúc tiến thương mại và đầu tư, triển lãm nghệ thuật gốm Hàn Quốc, liên hoan phim Hàn Quốc cũng sẽ được tổ chức trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, tôi cho rằng để thúc đẩy mối quan hệ Hàn Việt thành mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược và toàn diện, phát triển trên mọi lĩnh vực.
Thì chúng ta cần phải nỗ lực hơn nữa để nhân dân hai nước hiểu, tin cậy và yêu mến nhau hơn.
Quan trọng hơn cả là 150 kiều bào Hàn Quốc đang sinh sống tại Việt Nam cần yêu mến và tôn trọng đất nước, văn hóa và con người Việt Nam.
Nỗ lực để xây dựng một cộng đồng kiều bào gương mẫu tại Việt Nam.
Cùng với đó, tôi cho rằng chính phủ Việt Nam cần tạo ra môi trường đầu tư thuận lợi để tăng cường hợp tác đầu tư.
Tôi có thể thấy rằng đại sứ rất hiểu về văn hóa và con người Việt Nam và tôi tin là rất nhiều khán giả Việt Nam đang rất tò mò.
Muốn biết những ấn tượng của ông khi đến với Việt Nam là gì, thưa đại sứ?
Cảm nhận của tôi từ những ngày đầu đến Việt Nam công tác là dù khối lượng công việc.
Khá nhiều, nhưng hoàn toàn chỉ có những việc thú vị và không có việc gì là quá khó khăn, thách thức.
Bởi mối quan hệ Hàn Việt diễn ra trong bầu không khí hợp tác hữu nghị, mật thiết và thuận lợi.
Nếu có thách thức thì tôi cho rằng đó là việc chúng ta cần trăn trở làm thế nào để phát triển mối quan hệ Hàn Việt trong 25 năm tới trở nên mật thiết hơn bây giờ.
Tôi thấy rằng người Việt Nam và người Hàn Quốc có nét tương đồng trên nhiều mặt, đến mức như những người anh em trong một gia đình, đặc biệt ngay từ diện mạo.
Khi tôi nhìn thấy các khán giả ngồi dưới kia thì tôi đã tưởng đó là các khán giả Hàn Quốc, nên có thể thấy người dân hai nước chúng ta về hình thức không có gì khác nhau.
Chúng ta còn có những nét tương đồng về văn hóa, có thể kể ra rất nhiều nét tương đồng giữa người Việt Nam và người Hàn Quốc.
Như đức tính hiếu thảo với cha mẹ, coi trọng gia đình, sự hy sinh vì con cái hay tinh thần hiếu học, sự cần cù và nỗ lực hướng tới tương lai tốt đẹp hơn.
Tôi sống ở Việt Nam mới được một năm rưỡi, nhưng cảm thấy người dân và văn hóa Việt Nam thân thuộc như tôi đã ở Việt Nam cả 10 năm nay.
Tôi rất thích Việt Nam và tôi muốn khẳng định rằng tôi đã trở thành một fan hâm mộ của người dân và văn hóa Việt Nam.
Vậy khi mới đến Việt Nam, có kỷ niệm nào làm ông nhớ nhất?
Tôi vẫn còn nhớ rất rõ về ngày đầu tiên tôi đặt chân đến Hà Nội.
Tôi đến Việt Nam lần đầu cách đây hơn 10 năm và sau 10 năm quay trở lại Việt Nam, Hà Nội đã thay đổi nhiều đến mức tôi khó có thể nhận ra hình ảnh Hà Nội trong trí nhớ 10 năm trước đây của tôi.
Tôi cảm nhận được rằng Việt Nam đang phát triển rất nhanh.
và người dân việt nam chăm chỉ làm việc với niềm tin với người dân việt nam
Chắc về một tương lai tươi sáng.
Ở bất kỳ đâu tôi cũng nhìn thấy hình ảnh người Việt Nam tràn đầy sức sống.
Thức dậy sau đêm đầu tiên ở Hà Nội, tôi đi bộ ra công viên ven hồ gần nhà.
Thì thấy hình ảnh rất nhiều người dân từ thanh niên cho đến các cụ già, các gia đình say sưa tập thể dục, tập aerobic.
Nhìn thấy hình ảnh đó, tôi đã hiểu rằng người dân Việt Nam giống người Hàn Quốc ở điểm rất chịu khó tập thể dục.
Rèn luyện sức khỏe để sống vì bản thân mình cũng như vì gia đình.
Các đại sứ khi đến với Việt Nam và học tiếng Việt Nam thường chia sẻ là học tiếng Việt rất khó.
Vậy đối với ông thấy học tiếng Việt có khó không? Khi học tiếng Việt, ông thấy điểm khó nhất là gì?
Trước khi sang Việt Nam công tác, tôi có học khoảng vài tháng.
Nhưng giờ tôi đang tự kiểm điểm bản thân vì tôi đã không chăm học như kỳ vọng.
Tiếng Việt là một ngôn ngữ khó, đầy thử thách.
Trật tự câu cũng khác với tiếng Hàn và lại có dấu.
Nên tôi cảm thấy rất khó và tôi cũng rất áy náy khi phải thú nhận rằng.
Tiếng Việt của tôi tiến bộ chậm hơn tôi mong đợi.
Tôi nghĩ tiếng Việt là một trong những ngôn ngữ khó nhất.
Cả tiếng Việt và tiếng Hàn cùng là ngôn ngữ xuất phát từ khu vực văn hóa chữ Hán.
Do đó dù phát âm không hoàn toàn giống nhau nhưng khi nghe âm tiếng Việt.
Cũng có thể đoán được từ đó có nghĩa là gì.
Nên tôi cho rằng nếu chăm chỉ thì hoàn toàn có thể nói tốt.
Khó nhất vẫn là dấu và phát âm của tiếng Việt.
Nhiều khi tôi nói với người Việt Nam câu tiếng Việt nào đó mà tôi đã học nhưng họ không hiểu.
Khiến tôi cũng cảm thấy khá nản trí.
Là một công dân của thành phố Hà Nội, tôi sẽ dành nhiều thời gian hơn.
Để trong thời gian tới có thể giao tiếp ở một mức độ nào đó với người dân thành phố Hà Nội.
Để nói một câu tiếng Việt, ông sẽ nói điều gì, thưa đại sứ?
Chúng ta có thể thấy là giữa Việt Nam và Hàn Quốc có rất nhiều điểm tương đồng.
Có lẽ chính vì vậy mà các bạn trẻ của Việt Nam thường rất thích những bộ phim của Hàn Quốc.
và cả nhạc cao
Ngày hôm nay, trong trường quay của chúng ta có rất nhiều các bạn sinh viên Việt Nam.
Và các bạn đang muốn được đặt một số câu hỏi đối với đại sứ.
Xin mời các bạn sinh viên.
Dạ vâng, em xin tự giới thiệu em đến từ Học viện Báo chí và Tuyên truyền ạ.
Dạ, em có một câu hỏi, đó là với tư cách là sinh viên và cũng như là nhà báo tương lai.
Thì bọn em có cơ hội đến với rất nhiều quốc gia trên thế giới.
Thì để tìm hiểu về một quốc gia như Hàn Quốc thì chúng em nên bắt đầu từ đâu ạ?
Cách tốt nhất là trực tiếp đến Hàn Quốc, trao đổi chuyện trò với người Hàn Quốc.
Thưởng thức các món ăn Hàn Quốc và tản bộ trên đường phố Hàn Quốc.
Nhưng làn sóng văn hóa Hàn Quốc cũng đã đến với Việt Nam.
Ở Hà Nội hiện có khoảng 50 kiều bào Hàn Quốc đang sinh sống.
Đặc biệt nếu các bạn đến những nơi khu đô thị Mỹ Đình sẽ thấy nơi đây không khác gì Hàn Quốc.
Tôi mong rằng các bạn sẽ thử bắt quen với những người Hàn Quốc tại đó.
Xem phim truyền hình hoặc các chương trình ca nhạc Hàn Quốc trên TV.
Tôi nghĩ rằng không khó gì để tìm hiểu về Hàn Quốc.
Nếu các bạn chưa thể đi Hàn Quốc ngay được, thì tôi cho rằng các bạn cần cố gắng tiếp xúc với người Hàn Quốc.
Phim ảnh Hàn Quốc và món ăn Hàn Quốc tại Việt Nam để cảm thấy thân thuộc hơn với đất nước Hàn Quốc.
Có bạn sinh viên nào muốn đặt câu hỏi với đại sứ nữa không?
Đầu tiên em xin phép gửi lời chào đến ngài đại sứ và anh Hoàng Hà.
Em có câu hỏi muốn đặt ra là khi mà mình làm việc với những đối tác là người Hàn Quốc ấy.
Thì mình cần phải lưu ý những điều gì ạ?
Hiện rất nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc đã đầu tư vào Việt Nam.
Có khoảng 5 doanh nghiệp từ lớn.
Tới vừa và nhỏ đã đầu tư vào Việt Nam.
Tuy nhiên, nếu muốn vào làm việc hoặc trở thành đối tác của các doanh nghiệp này.
Tôi nghĩ trước hết phải tìm hiểu thông tin cụ thể về doanh nghiệp đó.
Tại Việt Nam có rất nhiều cơ quan có thể cung cấp các thông tin liên quan đến doanh nghiệp Hàn Quốc.
Như ban kinh tế của Đại sứ quán Hàn Quốc.
Cơ quan xúc tiến đầu tư và thương mại Hàn Quốc Kotra.
Hiệp hội các doanh nghiệp Hàn Quốc tại Việt Nam Kocham.
Hiệp hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ Hàn Quốc.
Bởi vậy, tôi cho rằng quan trọng nhất là cần phải bắt đầu từ việc hỏi các cơ quan này.
Những thông tin liên quan đến doanh nghiệp cụ thể để tìm hiểu rõ hơn.
Em muốn được hỏi đại sứ là đại sứ thấy những cơ hội và thách thức khi hợp tác với Việt Nam và các quốc gia khác là gì?
Tôi muốn khẳng định rằng giữa Việt Nam và Hàn Quốc không tồn tại vấn đề nhạy cảm nào lớn.
do đó hai nước hàn việt có một kết quả
Việt có môi trường thuận lợi để phát triển mối quan hệ hợp tác về kinh tế, văn hóa, giao lưu nhân dân và ngoại giao.
Đồng thời trong quá trình phát triển mối quan hệ Hàn Việt chỉ có thuận lợi chứ không có thách thức.
Tôi mong rằng hai nước sẽ tiếp tục cùng hợp tác, xem xét, suy nghĩ và cùng nắm tay hướng tới tương lai.
Để mối quan hệ này sẽ ngày càng phát triển rực rỡ hơn nữa trong thời gian tới.
Xin được cảm ơn Đại sứ Lee Hook đã dành thời gian tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn.
Thưa quý vị.
Chúng ta vừa lắng nghe những chia sẻ thú vị của đại sứ Lee Húc, đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam.
Điều đó cũng cho thấy mối quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và Hàn Quốc đã, đang và sẽ là một tiền đề vững chắc cho sự phát triển mạnh mẽ giữa hai quốc gia.
Có lẽ chính vì vậy mà Hàn Quốc đang được coi là một trong những điểm đến của người dân Việt Nam tới sinh sống và học tập.
Và trong chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị đến với câu chuyện của một người con đất Việt hiện đang sinh sống và làm việc tại xứ sở.
Anh Nguyễn Viết Phong sinh ra và lớn lên ở Đan Phượng, Hà Tây cũ, nay là Hà Nội. Năm
Năm 2006, anh chọn Hàn Quốc là điểm đến để học tập.
Sau khi học xong, nhận thấy Hàn Quốc là một môi trường tốt để sinh sống và làm việc, anh xin vào làm công tác giảng dạy tại trường đại học Chodang ở tỉnh Gwangju, Hàn Quốc.
Ba năm gắn bó với đất nước xinh đẹp này.
Đến nay, anh Phong đã có được một cuộc sống ổn định và may mắn có được một gia đình hạnh phúc.
Tuy nhiên, cũng như nhiều người Việt xa xứ khác, anh cũng gặp không ít khó khăn nơi đất khách, quê người.
Khi mà sang với một đất nước bạn xa xôi như vậy, vợ chồng tôi còn khá trẻ, còn các cháu nhỏ nữa.
Nên là cái vấn đề khó khăn ở đây vướng mắc nhất đó là rất là thương vợ ở xa rồi thì nuôi con nhỏ ở nhà mà mình tôi công tác bên kia.
Sau đó thì đón cháu nhỏ sang thì cái tình cảm vợ chồng trẻ xa xôi.
Nó là một cái điểm cản trở rất là lớn với tôi.
Nhưng mà tôi cũng rất là yên tâm khi vợ con ở nhà khỏe mạnh, công tác phục vụ tôi ở hậu cần rất là tốt để tôi đảm bảo về cái thời gian sinh hoạt.
Cũng như là có thời gian tốt hơn để phục vụ cho cộng đồng và phát triển cộng đồng mạnh.
Tôi cũng rất là cảm ơn vợ của tôi ở nhà đã động viên cũng như là một điểm hậu phương vững chắc để tôi có cái thời gian cũng như có cái lòng tin và cũng như là cái yên tâm phục vụ cho cộng đồng.
Đó là một cái thành công, và sau một đàn ông thành công đó là một người đàn bà phụ nữ hy sinh.
Không chỉ tham gia tích cực vào công tác giảng dạy tại trường đại học nơi mình đang công tác, anh Phong còn cùng cộng đồng kiều bào ở tỉnh Gwangju thành lập Hội đồng người Việt tỉnh Gwangju, Hàn Quốc nhằm giúp đỡ cho cộng đồng người Việt tại Gwangju nói riêng và tại Hàn Quốc nói chung giải quyết các vấn đề vướng mắc gặp phải.
Bên cạnh đó, anh và Hội đồng người Việt tại đây cũng mở ra những lớp học tiếng Hàn, tiếng Việt miễn phí dạy cho người dân.
Cũng nhờ có anh và cộng đồng kiều bào mà hình ảnh về đất nước và con người Việt Nam được nhiều người trên nước bạn biết.
Tới hơn thông qua các chương trình giao lưu văn hóa, văn nghệ, các buổi triển lãm giới thiệu về quê hương Việt Nam yêu dấu.
Khi bà con mà ở vùng chúng ta mà chuyển sang một đất nước mới ở thì chắc chắn sẽ gặp những nhiều khó khăn.
Chính vì vậy mà chúng tôi mở cái cộng đồng Jeonnam Gwangju, người Việt Nam tại Jeonnam Gwangju.
Thứ nhất, để phục vụ giúp đỡ bà con trong các việc giấy tờ, hồ sơ cũng như là mở ra các lớp học miễn phí tiếng Hàn, tiếng Việt cho các chị em gia đình đa văn hóa.
Anh chị em lao động hoặc là các bạn sinh viên mới sang Hàn Quốc để thích ứng và phù hợp với cuộc sống nhanh, hòa đồng với cuộc sống ở bản địa nơi đất nước mới.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi có các cái chương trình giúp đỡ anh chị em chẳng may trong quá trình lao động có những cái tai nạn xảy ra hoặc là có những cái sự cố lớn hơn là.
Có thể anh chị em có những cái trường hợp là bị mất hoặc là có những cái hoàn cảnh là đến bệnh viện với sức chi trả quá lớn.
Thì cộng đồng chúng tôi đại diện cho những khu vực.
Còn đó có những lời kêu gọi để có một phần chia sẻ giúp đỡ cộng đồng.
Cái thứ ba nữa là chúng tôi mở cơ hội cộng đồng ra.
Chúng tôi thường xuyên tổ chức các lễ hội giao lưu văn hóa Hàn Việt để làm sao để bà con ở khu vực Chonnam Quang Chu nói riêng và toàn Hàn nói chung.
Có những cơ hội giao lưu gặp gỡ sau những cái ngày học tập vất vả, hay là chị em gia đình đa văn hóa, có những cái cuộc sinh hoạt trong gia đình có những cái thiếu thốn tình cảm.
Thì anh em đến đó để trao đổi giao lưu.
Đối với anh Phong, quãng thời gian 4 năm được cùng vợ con sinh sống trên đất nước Hàn Quốc là quãng thời gian đẹp nhất.
Để rồi giờ đây, khi vợ con trở về Việt Nam sinh sống, chỉ còn lại một mình anh nơi đất khách quê người với những nỗi nhớ nhung khôn nguôi.
Tôi cũng xin gửi đến gia đình và người vợ tôi là xin cảm ơn em trong thời gian vừa qua đã có những hy sinh rất là lớn để cho anh có những cái thành công như ngày hôm nay.
Mặc dù là chưa phải nói to tát gì.
Nhưng một phần nào đó về bản thân cá nhân cũng thấy rất là hãnh diện khi mình đã có những cái thành quả và đạt được những cái công việc mà mình mong muốn.
Mong rằng thời gian tới đây em sẽ thông cảm và giúp đỡ anh nhiều hơn để có những vướng mắc khó khăn vợ chồng vượt qua để đạt được mục tiêu nuôi dạy con cái cũng như là trong xã hội có một vị trí nào đó.
Không ngừng phấn đấu, không ngừng vượt qua khó khăn.
Anh Phong cùng với nhiều người dân Việt Nam trên xứ sở kim chi này.
Vẫn đang nỗ lực ngày đêm để góp phần xây dựng một hình ảnh đẹp về đất nước, con người Việt Nam trên nước bạn.
Để ngày hôm nay, anh và những kiều bào đang sinh sống và làm việc tại Hàn Quốc có thể tự hào cất lên câu nói: "Chúng tôi là người Việt Nam."
Vâng, thưa quý vị khán giả, những lời nhắn đến rồi đi mang theo biết bao nhiêu tâm tư, tình cảm của những người con xa nhà hướng về quê hương đất nước.
Cũng như mang theo biết bao nhiêu nỗi nhớ nhung của gia đình và người thân gửi tới những đồng bào ở xa Tổ quốc.
Và tiểu mục nhắn gửi quê nhà trong chương trình ngày hôm nay của chúng tôi xin được là cầu nối cho những người dân đất Việt đang sinh sống và làm việc tại Hàn Quốc với quê hương Việt Nam yêu dấu.
Bạn Hoàng Văn Bình, một du học sinh tại Hàn Quốc, mong muốn được chương trình tạp chí đối ngoại gửi lời nhắn tới ba mẹ với nội dung.
Vậy là con sang đất nước.
Hàn Quốc học tập cũng được gần 9 tháng rồi.
Những bỡ ngỡ, khó khăn ban đầu gặp phải giờ cũng đã ít dần đi.
Thay vào đó con đang tập thích nghi dần với cuộc sống, khí hậu nơi đây.
Cuộc sống bên này vừa học tập, lao động lại xa gia đình, thật không dễ dàng chút nào.
Sự thiếu thốn tình cảm là rất lớn.
Nhưng vì nghĩ đến ngày mai, để mình trang bị một kiến thức tiên tiến hơn, con lại cố gắng để phấn đấu.
Dẫu biết rằng phía trước còn nhiều chặng đường không bằng phẳng.
Con tin nếu mình còn quyết tâm và sự cố gắng thì sẽ vượt qua được.
Ba mẹ hãy yên tâm về con.
Mong bà mẹ giữ gìn sức khỏe và luôn mạnh khỏe.
Con mong sớm có ngày gia đình đoàn viên.
Bạn Bùi Thị Lan Trang nhắn gửi tới bố mẹ và gia đình đang sinh sống tại Giao Thủy, Nam Định với lời nhắn.
Bố mẹ à.
Mới đó thôi mà con đã sang đất nước Hàn Quốc được 5 tháng rồi.
Khi mới bước chân sang đây, con cũng gặp nhiều bỡ ngỡ do sự khác biệt về văn hóa của hai nước.
Nhưng đến bây giờ, mọi thứ đã dần ổn định rồi ạ.
Con đã thích nghi với cuộc sống sinh hoạt bên đất nước bạn rồi.
Mới đầu, khi học một ngôn ngữ mới, con cũng gặp một chút khó khăn.
Nhưng nhờ sự chăm chỉ, chịu khó học hỏi cũng như thường xuyên giao tiếp với người Hàn.
Nên con thấy việc học giờ đã dễ dàng và thú vị hơn nhiều ạ.
Bố mẹ ở nhà yên tâm, con sẽ cố gắng học tập thật tốt rồi sớm về thăm bố mẹ.
Con yêu bố mẹ nhiều.
Bạn Nguyễn Anh Tú đang học tập và làm việc tại Hàn Quốc gửi tới gia đình lời nhắn.
Bố mẹ à, bố mẹ của con có khỏe không ạ? Cửa hàng của bố mẹ và mọi chuyện ở nhà vẫn ổn cả chứ?
Dạo này mẹ có hay đón bà ngoại xuống nhà mình chơi không?
Bố mẹ vẫn duy trì đánh bóng chuyền buổi tối cùng các cô chú hàng xóm chứ ạ?
Bố mẹ nhớ ăn uống đầy đủ, vận động hàng ngày cho cơ thể đỡ bị chậm lại theo thời gian nhé.
Chờ con chút xíu nữa thôi, hoàn thành xong khóa học, con sẽ về nhà với bố mẹ ngay.
Con ở bên này vẫn học tập và làm việc tốt. Con nhớ bố mẹ và em trai nhiều lắm.
Bạn Lê Thị Hồng Loan, sinh viên năm 3 khoa quan hệ quốc tế, trường Đại học.
Chodang, Hàn Quốc nhắn gửi tới các tân sinh viên của Việt Nam tại Hàn Quốc với nội dung.
Mùa đông Hàn Quốc là những ngày nhiệt độ ngoài trời xuống mức âm độ, cùng với những cơn gió lạnh đến buốt da thịt.
Là những ngày tuyết phủ trắng đến ngập đầu gối. Mình đã đến Hàn Quốc vào một ngày đông như vậy.
Thấm thoát đã là mùa đông thứ ba rồi. 3 năm trải nghiệm cuộc sống tự lập nơi xứ người thật chẳng hề dễ dàng.
Với một cô bé vừa tròn 18, tất cả đều mới lạ và bỡ ngỡ. Giờ thì mọi việc dường như đã đi vào quỹ đạo.
Cũng như rất nhiều du học sinh khác, mình cũng đi làm thêm để trang trải sinh hoạt phí.
Mình mong muốn các bạn du học sinh Việt Nam tại Hàn Quốc sẽ cùng với mình cố gắng học tập thành công.
Để đền đáp công ơn dưỡng dục của cha mẹ, để báo đáp tấm lòng với thầy cô.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
Hoặc qua địa chỉ email tapchign@gmail.com. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.